Ngày hôm qua và hôm nay chịu ảnh hưởng của nắng nóng gay gắt và gió Tây Nam thổi mạnh.
Trên địa bàn tỉnh Hà Tĩnh đã liên tiếp xảy ra 5 vụ cháy rừng, thiêu trụi hơn 10 ha rừng các loại.
Vụ cháy mới nhất vào khoảng 11 giờ 30 trưa nay tại thôn Trung Mỹ, huyện Hương Sơn, Hà Tĩnh.
Khi một ngọn lửa đã bùng phát từ đỉnh đồi.
Vì kiểu thời tiết nắng nóng gay gắt, gió Tây Nam thổi mạnh nên đám cháy tiếp tục lan sang rừng thông.
Ở gần khu vực đông dân cư.
Phát hiện vụ việc, chính quyền địa phương cùng đội phòng cháy chữa cháy công an huyện Hương Sơn.
Đã triển khai phương án khống chế ngọn lửa.
Tính đến 17 giờ cùng ngày, các lực lượng đã cô lập được ngọn lửa.
Trước đó, trong 2 ngày qua, trên địa bàn huyện Lộc Hà, Đức Thọ và thị xã Kỳ Anh, Hà Tĩnh.
Ghi nhận có 4 vụ cháy nghiêm trọng, làm hư hại hơn 10 hectare rừng các loại.